6 tháng tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tp Bắc Ninh vừa tuyên phạt đối với Nguyễn Văn Quý.
Trú tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và tội cố ý gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, vào tối ngày mười tháng 6.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín ở khu vực cầu cạn Ina thuộc phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Quý có hành vi không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh, chửi bới, quay ngang xe.
Làm mất trật tự công cộng. Lực lượng công an sau đó đã tạm giữ Quý để điều tra xử lý.
Ngoài ra, khi Quý có biểu hiện nhiễm COVID-19, sau đó được xét nghiệm xác định, đối tượng đã không thực hiện.
Việc tự khai báo về lịch trình di chuyển và tiếp xúc của mình.
Khi được hỏi về lịch trình di chuyển và tiếp xúc, Quý khai báo không đầy đủ, dẫn đến có 7 người tiếp xúc trực tiếp.
Tức là F1 và hai F2 của Quý bị nhiễm covid mười chín.